Vào tối ngày 24 tháng 1, Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Bộ Công an cho biết.
Đã phối hợp với cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Tân Yên, tỉnh Bắc Giang.
Triệt phá thành công đường dây lừa đảo bằng hình thức giao bán vé máy bay giả nhằm chiếm đoạt tài sản.
Cơ quan công an bắt giữ Kim Anh Dũng hiện trú tại tỉnh Bắc Ninh, là người trực tiếp tạo lập quản trị ba trang Facebook.
Đăng tải thông tin giao bán vé máy bay cứu trợ về Việt Nam để thực hiện hành vi lừa đảo.
Dũng khai từ đầu năm 2020 tham gia các nhóm riêng dành cho cộng đồng người Việt Nam ở nước ngoài.
Sau đó đăng tải thông tin các chuyến bay cứu trợ về nước để lừa người dân mua vé.
Dũng dùng phần mềm chỉnh sửa ảnh và thông tin rồi gửi vé máy bay giả cho nạn nhân.
Khi nạn nhân ra sân bay mới biết không có tên trong các chuyến bay.
Liên lạc với Dũng thì đã bị Dũng chặn mọi liên lạc.
Với thủ đoạn trên, Dũng đã lừa đảo khoảng 30 nạn nhân với số tiền khoảng 1,5 tỷ đồng.